Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Trung ương Hội Khuyến học Việt Nam.
Để chuẩn bị cho đại hội biểu dương các mô hình học tập tiêu biểu.
trong toàn quốc giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Thủ tướng đánh giá cao Trung ương Hội Khuyến học và các cấp hội đã chủ động sáng tạo tận tụy.
Tâm huyết trong xây dựng và triển khai sâu rộng các mô hình gia đình học tập.
Dòng họ học tập, cộng đồng học tập, đơn vị học tập trên phạm vi cả nước.
Thủ tướng yêu cầu phải chuẩn bị kỹ việc tổng kết các mô hình học tập.
Đề xuất nhân rộng các mô hình tiêu biểu, đổi mới phương thức hoạt động của hội trong giai đoạn mới.
Để không chỉ phát huy tinh thần học tập của lớp trẻ mà còn phát huy tinh thần ham học hỏi.
Của người lớn, người cao tuổi trước xu thế phát triển của thời đại.
Trước yêu cầu cấp bách trong xây dựng chính phủ số, xã hội số và nền kinh tế số ở nước ta.
Cũng như phát huy tinh thần khởi nghiệp không chỉ của thanh niên, sinh viên, doanh nghiệp mới thành lập.
Mà còn cả những doanh nghiệp lâu đời, những nhà kinh tế, nhà khoa học đã có nhiều thành tựu.